Biển chỉ đường nhưng lại khiến người đi đường lạc lối.
Chuyện tưởng như đùa này đang diễn ra trên một đoạn đường huyết mạch ở quốc lộ 1A.
Thuộc địa phận thị trấn Châu Hưng, huyện Vĩnh Lợi, tỉnh Bạc Liêu.
Theo nhiều người dân ở đây, hai biển báo chỉ dẫn hướng đi này được đặt cách đây hơn 10 ngày.
Tuy nhiên, cả hai biển báo chỉ dẫn đều sai.
Cụ thể, từ hướng tỉnh Sóc Trăng đến tỉnh Bạc Liêu.
Đoạn qua khu vực thị trấn Châu Hưng, huyện Vĩnh Lợi, Bạc Liêu.
Cách cầu Cái Dày khoảng 100 mét.
Biển báo này chỉ dẫn nếu đi thẳng sẽ vào trung tâm thành phố Bạc Liêu là 6 km.
Còn rẽ trái là vào xã Hiệp Thành.
Còn hướng ngược lại, từ thành phố Bạc Liêu qua cầu Cái Dày.
Thị trấn Châu Hưng, huyện Vĩnh Lợi cũng khoảng 100 mét.
Nếu đi thẳng sẽ đi tỉnh Sóc Trăng là 45 km, còn nếu rẽ phải để vào xã Hiệp Thành.
Tuy nhiên, theo nhiều người dân ở đây.
Thì tại khu vực này không có xã Hiệp Thành mà chỉ có xã Hưng Thành.
Thuộc huyện Vĩnh Lợi.
Còn Hiệp Thành là một xã của thành phố Bạc Liêu, cách biển báo này hơn 20 km.
Đáng lưu ý, từ khi cắm biển chỉ dẫn này.
Đã có nhiều người từ nơi khác đến nhầm lẫn giữa Hưng Thành và Hiệp Thành.
Đề nghị đơn vị quản lý biển báo chỉ dẫn sớm kiểm tra và khắc phục.
Việc làm tắc trách, chỉnh sửa lại cho đúng với tên địa danh và đúng hướng đi.
Để người tham gia giao thông không bị nhầm lẫn, nhất là người dân từ nơi khác đến Bạc Liêu.